Những thành phần này cùng vài thao tác đơn giản, chúng ta có thể dễ dàng tạo ra hàng loạt những cốc trà đào vô cùng thơm ngon.
Đây cũng là một trong những loại thức uống rất được ưa chuộng trong ngày hè.
Để phục vụ nhu cầu lớn đó, hàng loạt các sản phẩm đào ngâm đóng hộp đã xuất hiện tràn lan trên thị trường.
Theo những thông tin quảng cáo, chúng tôi tìm đến một kho hàng chuyên đổ xỉ các nguyên liệu pha chế tại Trần Bình, Cầu Giấy, Hà Nội.
Tại đây, đào ngâm được bán với giá 20.000 đồng một lon và 240.000 đồng một thùng 12 lon, với lượng bán đến 500 thùng hàng mỗi tháng, kèm với nhiều lời cam kết về chất lượng. Kiểu do là bên vận chuyển nó ném hàng của chị nó bị méo.
Theo tiết lộ của người bán, đào ngâm xuất xứ từ Trung Quốc gồm nhiều loại.
Vậy nên để giảm bớt chi phí, nhiều tiểu thương đã trộn các loại hàng với nhau và tuồn ra thị trường nhằm kiếm lời.
Hàng Trung này nhá, hàng Trung này cơ bản là nó cứ kiểu lợi dụng là mình không không hiểu ấy.
Mình không hiểu đồ Trung, kiểu tức là mình kiểu không biết về tiếng Trung ấy, là nó cứ lợi dụng cái đấy để nó lòe mình ấy. Nó cứ trộn được thì nó trộn thôi. Em nhìn này, chị còn quay lại clip này. Đấy, nó vẫn thế mà, khác mỗi cái nắp thôi. Ăn thì cũng nó chua, nó vừa chua vừa nát đào. Trên thực tế, loại đào ngâm này đều là hàng nhập khẩu vào Việt Nam theo đường tiểu.

Cao, các tiểu thương đã bày ra không ít cách lách luật, tuồn hàng ra thị trường.
em nhìn này chị còn quay lại clip này
Chúng tôi tìm đến một địa chỉ chuyên bán đồ ăn vặt online tại Tây Hồ, Hà Nội. Bán quen lâu năm và trở thành.
nó khác mỗi cái nắp thôi

khẩu vào việt nam theo đường tiểu ngạch
Hàng nội địa Trung Quốc trở thành cơn sốt của thị trường Việt, đặc biệt là với người.
cũng như kiểm định về chất lượng sản phẩm
Thị trường Việt Nam đều là hàng kém.
các tiểu thương đã bày ra không ít cách lách luật
Chỉ lấy cho em hàng ấy thôi, lấy cho em hàng nội địa nhưng.